Tòa án nhân dân huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt Mai Duy Khánh 36 tháng tù cho hưởng án treo.
Mai Thị Thanh Tuyền 30 tháng tù cho hưởng án treo cùng với tội giữ người trái pháp luật. Đây là hai chị em ruột.
Theo cáo trạng, sáng sớm ngày 23 tháng 12 năm 2021, đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Thống Nhất kiểm tra đột xuất cơ sở giết mổ gia cầm trái phép.
Tại xã Gia Kiệm do Khánh làm chủ. Tại thời điểm kiểm tra, đoàn liên ngành bắt quả tang Khánh và hai người làm thuê.
Trong đó có Mai Thị Thanh Tuyền, chị ruột của Khánh, đang giết mổ gà, chuẩn bị đưa đi tiêu thụ. Bị bắt quả tang, Khánh đã có hành vi chống đối cản trở.
Mặc dù biết hành vi trên là cản trở người thực hiện công vụ và giữ các thành viên trong đoàn kiểm tra là trái với pháp luật.
Nhưng để giúp sức cho Khánh, Tuyền đã khóa cổng giữ đoàn kiểm tra bên trong nhà của Khánh, không cho đoàn ra ngoài.
Sau đó Khánh và Tuyền bỏ đi rời khỏi hiện trường.